Hạt Kiểm lâm huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng vừa cho biết đã khởi tố vụ án, chuyển hồ sơ sang công an.
Để điều tra làm rõ vụ đầu độc cưa hạ trái phép rừng thông tại tiểu khu 215, 216 trên địa bàn xã Phi Liêng.
Đây là hiện trường vụ tàn phá rừng thông hơn 20 năm tuổi tại khoảnh 6 tiểu khu 216.
Lâm phần do Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng quản lý.
Hàng trăm cây thông đường kính từ 20 đến 60 cm bị đốn hạ trơ gốc.
Nhiều vết cắt còn rất mới, nhiều cây thông bị đục vỏ đổ hóa chất đang chết đứng.
Tương tự tại tiểu khu 215, gần 1.000 cây thông cũng bị tàn phá bằng chiêu thức nêu trên.
Tại tiểu khu 216 có 459 cây thông ba lá bị đốn hạ, 556 cây bị đầu độc, diện tích rừng bị tàn phá gần 40.000 m hai.
Phần lớn là rừng thông từ năm một nghìn chín trăm.
Theo ban quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng, những tháng đầu năm 2018.
Đơn vị đã phối hợp cùng với chính quyền địa phương tiến hành giải tỏa.
Thu hồi hơn 22 hectare và trồng lại rừng.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.